Thưa quý vị, với mục tiêu là đưa quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội trở thành trung tâm văn hóa du lịch của thủ đô.
Thời gian gần đây, rất nhiều sự kiện văn hóa lớn và độc đáo đã được tổ chức trên địa bàn này, đặc biệt là ở khu vực xung quanh Hồ Tây.
Vâng, mới đây nhất vào tối ngày 9 tháng 3 vừa qua, chương trình du lịch Hà Nội chào 2024, Get On Hà Nội 2024.
Đã khai mạc tại không gian văn hóa sáng tạo Tây Hồ, phố đi bộ Trịnh Công Sơn, cùng màn trình diễn ánh sáng với 300 drone bay trên bầu trời.
Chương trình đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng vì những trải nghiệm mới lạ.
Tuy nhiên, tình trạng ùn tắc xảy ra trước, trong và sau khi diễn ra sự kiện này đã khiến cho không ít người dân phải than phiền.
Ngay sau khi màn trình diễn ánh sáng trong chương trình Du lịch Hà Nội chào 2024 diễn ra.
Ngay lập tức, hàng loạt bài đăng cùng những bức ảnh, video clip về sự kiện này.
Được lan tỏa trên khắp các mạng xã hội.
Lung linh, đặc sắc là những điều mà nhiều người dân và du khách cảm nhận được khi tận mắt chứng kiến màn trình diễn.
Tuyệt đẹp luôn, dịp Tết về quê không có cơ hội đi xem, nay mới được tận mắt chiêm ngưỡng.
Hoan nghênh nước nhà hội nhập công nghệ kỹ thuật tiên tiến, xin chúc mừng.
Hơi mưa phùn một tí, nhưng xem cũng đã mắt lắm mọi người ơi, mà đông quá là đông.
Chen lấn xô đẩy, chờ đợi một hồi.
Cuối cùng cũng được xem màn trình diễn, rất tuyệt vời luôn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó là hàng loạt lời than phiền với tâm lý chán nản, mệt mỏi về tình trạng ùn tắc giao thông.
Tại các khu vực lân cận nơi diễn ra sự kiện.
Không chỉ những người đi xem phải chịu cảnh chôn chân một chỗ.
Mà rất nhiều người chỉ lưu thông qua các khu vực này cũng phải chịu cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Đặc biệt, khu vực xung quanh đó còn có những tuyến đường lớn dẫn ra sân bay Nội Bài.
Hôm qua vì sự kiện trình diễn máy bay không người lái.
Mà em cũng kẹt ngoài đường đôi tiếng.
Người thích đi xem thì thấy đẹp, chứ người chỉ mong về nhà mới là khổ, khổ quá.
Báo chí chỉ đăng sẽ có sự kiện chứ không thấy nói bất cứ điều gì về các giải pháp phân luồng giao thông cả.
Tối qua nhiều dân tình ngơ ngác vì Hồ Tây tắc đường kinh khủng khiếp.
Kinh ngạc hơn là đường Võ Chí Công lên cầu Nhật Tân cũng đông cứng như nêm, xe không nhúc nhích nổi.
Hóa ra là do sự kiện trình diễn drone xếp hình ở Hồ Tây.
Các ngả đường xung quanh bị cấm nhưng ảnh hưởng nghiêm trọng tới các con đường không liên quan tới sự kiện đó.
Trước đó, để phục vụ cho sự kiện, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã có thông báo về việc cấm đường ba tuyến phố.
Trong khoảng từ 18 h đến 22 h các ngày 8 tháng 3 và 9 tháng 3.
Và bố trí phân luồng từ xa nhằm tránh gây ùn tắc trên tuyến đường Lạc Long Quân Âu Cơ.
Tuy nhiên, thực tế việc ùn tắc lại xảy ra trên diện rộng hơn với nhiều tuyến phố, con đường lớn khác.
Nhiều ý kiến.
Của cư dân mạng cho rằng với các sự kiện lớn như thế này.
Ban tổ chức cần phải có tính toán kỹ lưỡng hơn về phương án phân luồng.
Tránh ảnh hưởng đến việc lưu thông và các hoạt động giao thông bình thường.
Những sự kiện gây tắc đường như thế này, cơ quan chức năng nên có quy định phân luồng cho đường đi sân bay.
Nội địa nhỡ còn đỡ, các chuyến bay quốc tế mới khổ cơ.
Chỉ thấy thông báo cấm xe ở khu vực tổ chức lễ hội thôi.
Chứ không hề thấy có phân luồng ở các khu vực xung quanh để tránh ảnh hưởng đến các tuyến đường chính khác.
Hà Nội muốn biến Hồ Tây thành một trung tâm du lịch, sự kiện văn hóa thể thao hấp dẫn.
Thì phải giải quyết được bài toán về giao thông, tính toán địa điểm phù hợp.
Cách thức tổ chức hợp lý thì mới nên cơm nên cháo được.
Qua vụ này các bác chắc phải tính toán phương án phân luồng giao thông từ sớm từ xa.
Với những sự kiện lớn tập trung đông người sắp tới.
Chứ cứ để loạn cào cào như thế này thì ai dám đi xem nữa.
Sự kiện có hay, có đẹp mà phải chịu cảnh tắc đường cũng mệt mỏi lắm. Thôi chịu.
Trong bối cảnh Hà Nội đang đẩy mạnh phát triển công nghiệp văn hóa.
Tây Hồ cũng định hướng sẽ trở thành trung tâm văn hóa du lịch của thủ đô.
Việc này được cộng đồng mạng hết sức ủng hộ và kỳ vọng sẽ tạo ra những điểm đến.
Chương trình mới thu hút du khách trong và ngoài nước đến với thủ đô xinh đẹp.